Công an phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã triệu tập 13 thiếu niên học sinh.
Mang theo nhiều loại hung khí nguy hiểm, chuẩn bị tham gia vụ hỗn chiến vào đêm ngày 8 tháng 11.
Trong đó phần lớn các thiếu niên tham gia đi đánh nhau đang là học sinh.
Khoảng 21 h ngày 8 tháng 11, từ tin báo của người dân, lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã dẹp được một vụ ẩu đả.
Của một nhóm thanh niên trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau khi tiếp nhận vụ việc để điều tra, Công an phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột bước đầu đã làm rõ.
Và triệu tập được 13 thanh thiếu niên học sinh, trong đó chủ yếu là các cháu đang là học sinh trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Thời gian gần đây, tình trạng học sinh chỉ xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ rồi tụ tập mang theo nhiều loại hung khí nguy hiểm.
Để đánh nhau đang có chiều hướng gia tăng ở tỉnh Đắk Lắk.
Thực trạng nhức nhối này đòi hỏi các bậc phụ huynh và ngành giáo dục tỉnh Đắk Lắk cần quan tâm.
Và có phương pháp quản lý, giáo dục con em học sinh của mình tốt hơn nữa để ngăn ngừa những hậu quả đáng tiếc xảy ra.